Hóa, Quảng Trị. Trong phần tin thế giới, hội nghị G20 không đạt tiến triển về tự do thương mại.
Nga mở cuộc điều tra các hãng truyền thông Mỹ.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, binh chủng đặc công Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống.
Và trao tặng huân chương quân công hạng nhất.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đã đến dự và trao tặng những phần thưởng cao quý.
Cách đây tròn 50 năm, trong ngày binh chủng đặc công được thành lập.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã huấn thị.
Đặc công tức là công tác đặc biệt, là vinh dự đặc biệt.
Cần phải có cố gắng đặc biệt.
Trong các cuộc chiến tranh giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc.
Và làm nhiệm vụ quốc tế, binh chủng đặc công.
Bằng lối đánh bí mật, bất ngờ, táo bạo, luồn sâu, đánh hiểm.
Bộ đội đặc công đã đánh thắng hàng nghìn trận.
Lập được nhiều chiến công hiển hách.
Làm cho kẻ thù khiếp đảm, nhân dân cả nước.
Và bạn bè quốc tế khâm phục, góp phần quan trọng.
Cùng toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất.
Và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Làm tròn nhiệm vụ quốc tế cao cả.
Trong thời kỳ đổi mới, xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Binh chủng đặc công đã làm tốt công tác tham mưu.
Với Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng.
Về xây dựng và phát triển lực lượng đặc công.
Theo hướng tinh, gọn, mạnh.
Thực hiện tốt chức năng chủ nhiệm.
Đơn vị đầu ngành chống khủng bố của toàn quân.
Chất lượng huấn luyện, trình độ, khả năng sẵn sàng chiến đấu.
Của lực lượng đặc công ngày càng được nâng cao.
Với những thành tích mà các thế hệ binh chủng đặc công đã đạt được.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gắn lên lá cờ truyền thống.
Của binh chủng, huân chương quân công hạng nhất.
Phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước trao tặng.
Cũng trong sáng nay tại trụ sở chính phủ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi gặp mặt.
Gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu 2016.
Danh sách 10 gương mặt trẻ tiêu biểu là những gương mặt.
Do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Quỹ hỗ trợ tài năng trẻ Việt Nam bình chọn.
Mục tiêu để tuyên dương những người trẻ xuất sắc.
Có nhiều đóng góp cho cộng đồng.
Các gương mặt trẻ được trao giải thưởng thuộc các lĩnh vực.
Học tập, nghiên cứu khoa học, lao động sáng tạo, kinh doanh quản lý.
An ninh trật tự, quốc phòng, thể thao và văn hóa nghệ thuật.
Trong danh sách này, người trẻ nhất.
Mới 15 tuổi, em Trần Lê Quang Tiến.
Học sinh Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Người lớn tuổi nhất là anh Hoàng Anh Tuấn.
Mươi bốn tuổi, một chiến sĩ cảnh sát giao thông tỉnh Bắc Giang.
Lễ trao giải và vinh danh gương mặt trẻ tiêu biểu.
Sẽ diễn ra vào tối nay, 19 tháng 3 tại Hà Nội.
Để lấy ý kiến dự thảo đề cương đề án.
Tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng.
Xây dựng tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Trình hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo xây dựng đề án vừa tổ chức.
Hội thảo với các đại biểu và chuyên gia.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo xây dựng đề án.
Chủ trì cuộc hội thảo.
Phát biểu khai mạc hội thảo, đồng chí Phạm Minh Chính khẳng định.
Trong hơn 30 năm thực hiện sự nghiệp đổi mới.
Đảng ta luôn xác định phát triển kinh tế là nhiệm vụ trung tâm.
Xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt.
Tuy nhiên, trong tình hình mới, Đại hội 12 đã chỉ ra những hạn chế.
Yếu kém hiện nay là chủ trương, giải pháp đề ra nhiều.
Nhưng chưa tạo được đột phá.
Tổ chức thực hiện vẫn là khâu yếu.
Có nơi triển khai tích cực, có nơi làm cầm chừng.
Do đó, việc tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng.
Xây dựng tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Vừa là nhiệm vụ cấp bách, vừa là nhiệm vụ lâu dài.
Đây là vấn đề rất khó vì liên quan đến cả hệ thống chính trị.
Từ trung ương đến cơ sở.
Nên rất cần sự hiến kế của các đại biểu từ kinh nghiệm thực tế.
Các đại biểu đã tập trung thảo luận về phương thức lãnh đạo của Đảng.
Xây dựng tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Trong đó đi sâu cho ý kiến về các đảng ủy khối ở trung ương và địa phương.
Về mối quan hệ giữa Đảng ủy với ban cán sự hoặc đảng đoàn.
Về tổ chức cơ sở đảng, các cơ quan tham mưu.
Giúp việc, đơn vị sự nghiệp của Đảng, tổ chức bộ máy của nhà nước.
Chiều qua trên địa bàn huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Đã xảy ra mưa lớn trên diện rộng kèm theo gió lốc.
Gây thiệt hại lớn về tài sản của người dân.
Chiều tối ngày 18 tháng 3, tại khu vực các xã Thành An, Thành Thọ, Thành Long.
Thuộc huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Đã xuất hiện lốc xoáy kèm theo mưa lớn làm tốc mái gần 100 nhà dân.
Cùng hàng chục cột điện, nhiều diện tích cây cối hoa màu bị đổ gãy.
Hiện tại cơ quan chức năng vẫn chưa thống kê được mức độ thiệt hại do lốc gây ra.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo huyện Thạch Thành đã xuống hiện trường.
Động viên bà con nhân dân và huy động lực lượng dân quân giúp đỡ những hộ dân.
Có nhà bị tốc mái, thu dọn đồ đạc, khắc phục khó khăn ban đầu.
Đồng thời chỉ đạo các ngành chức năng phối hợp cùng các xã, thôn có nhà bị tốc mái.
Tiếp tục huy động lực lượng giúp nhân dân thu dọn nhà cửa, thu gom cây cối.
Hoa màu bị đổ gãy và thống kê thiệt hại, có phương án hỗ trợ.
Giúp những hộ dân bị thiệt hại nặng về nhà ở sớm ổn định cuộc sống.
Còn tại Quảng Trị, hôm nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tỉnh Quảng Trị cho biết trận lốc xoáy xảy ra bất ngờ vào chiều tối ngày 18 tháng 3.
Đã khiến một trường học cùng 25 nhà dân tại thành phố Đông Hà và huyện Triệu Phong.
Bị tốc mái, nhiều hoa màu cùng cây cối bị hư hại. Hiện chính quyền và các lực lượng.
Chức năng tỉnh Quảng Trị đang tích cực triển khai các công tác khắc phục hậu quả.
Sau lốc xoáy.
Tại thành phố Đông Hà, trận lốc xoáy kèm mưa rông quét qua trong khoảng hơn 10 phút.
Đã làm trường tiểu học Hùng Vương chịu thiệt hại nặng, hơn 80% số phòng học bị tốc mái.
Nhiều cây xanh đổ gãy, sách vở, bàn ghế, trang thiết bị dạy học bị ướt và hư hại.
Trận lốc xoáy cũng khiến gần 20 nhà dân tại phường Đông Lễ và Đông Lương bị tốc mái.
Nhiều cây xanh bị bật gốc, gãy đổ. Một số pano áp phích trên các tuyến đường.
Cũng bị lốc cuốn bay. Tại huyện Triệu Phong, lốc xoáy xảy ra tại xã Triệu Thuận.
Làm 6 nhà dân bị tốc mái và hư hỏng, nhiều hoa màu bị hư hại, không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi lốc xoáy xảy ra, chính quyền địa phương và các lực lượng xung kích đã kịp thời.
Có mặt động viên giúp đỡ các gia đình bị thiệt hại tu sửa nhà cửa, dọn dẹp vệ sinh.
Ổn định cuộc sống. Hiện các lực lượng chức năng đang tiến hành hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả trận lốc xoáy.
Chiều ngày 18 tháng 3, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau cho biết ven tuyến Biển Đông xuất hiện thêm 4 điểm sạt lở mới.
Tại huyện Năm Căn và huyện Ngọc Hiển, sóng dữ và triều cường dâng cao cuốn đi nhiều đai rừng phòng hộ.
Ven biển Cà Mau, ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt cũng như canh tác của cư dân ven biển tại địa phương.
Đai rừng phòng hộ ở 4 khu vực sạt lở tại hai huyện Nam Căn và Ngọc Hiển đã bị xâm hại nghiêm trọng.
Có nơi bị lở sâu vào đất liền từ 30 đến 40 mét với chiều dài hàng trăm mét, cuốn mất rừng phòng hộ.
Nếu không có giải pháp can thiệp kịp thời, không lâu nữa sạt lở sẽ tiến sâu vào nội đồng.
Phương hại lớn đến đời sống và sinh kế của người nhân dân trong vùng.
Có sóng biển thì nó nhào lên nhào xuống đó, bởi vì mới be lên cao chứ không thôi rồi sáng be lên cho.
Nó cao mà nó còn chịu không nổi nữa, động bất thì nước lên triều cường cao rồi bà con ở đây sẽ.
Không biết sống sao nói nữa. Mà nó ngay hồi đó là cái ngoài này nó có con đê chứ nó chặn ngang thì nó đỡ.
Cà Mau có hai tuyến bờ biển quan trọng là bờ Đông và bờ Tây với tổng chiều dài hơn 250 km.
Trên tuyến này hiện có hơn chục nghìn hộ dân sinh sống, thường xuyên đối mặt với nguy cơ sạt lở cao.
Thấy rõ những nguy cơ nêu trên, thời gian qua, chính quyền tỉnh Cà Mau đã nỗ lực xây dựng nhiều.
Cụm tuyến dân cư để bố trí chỗ ở ổn định cho cư dân sinh sống.
Ở những vùng có nguy cơ thiên tai cao, vùng dễ tổn thương do biến đổi khí hậu. Tuy nhiên,
Do khó khăn về tài chính và nguồn hỗ trợ từ trung ương còn hạn chế, nên đến nay toàn tỉnh chỉ.
Mới hoàn thành 5 khu dân cư, sắp xếp nơi ở cho hơn 1.000 hộ ở các vùng nguy cơ thiên tai cao và sinh sống ổn định.
Đơn vị ban quản lý rừng hộ Sò Lưới á, quản lý với cái tổng chiều dài của tuyến đê á, là tương đương tới 20 km. Là bên cạnh đó.
Hiện tại bây giờ thì đã có khoảng một đoạn khoảng 6 km nó đã sạt lở rất nghiêm trọng, trong đó nó sẽ đứt đi 3 đoạn. Thì nếu mà sạt lở.
Nếu mà mình không có cái biện pháp mà không có giải pháp mà để khắc phục kịp thời thì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp tương lai đến là trong cái địa.
Bàn đất lâm phần hộ nhận khoán là 844 hecta thì nó ảnh hưởng rất nặng nề đến đời sống.
Giai đoạn 2016-2020 và lộ trình tới năm hai nghìn hai mươi.
Cà Mau cần Trung ương hỗ trợ hơn 1.400 tỷ đồng để di rời thêm gần 4.800 hộ dân ở những nơi có.
Nguy cơ thiên tai cao và cư dân vùng ảnh hưởng do biến đổi khí hậu vào sinh sống ổn định ở 40 cụm.
Tuyến dân cư mới trong tỉnh. Song hành với đó, Cà Mau cũng cần thêm nguồn vốn để xây dựng cũng.
Như đẩy nhanh tiến độ thực hiện các công trình kè ngăn sạt lở kết hợp trồng rừng ở một số khu vực.
Yếu ven biển, góp phần bảo vệ an toàn tính mạng, tài sản của nhân dân, đặc biệt trong mùa mưa bão hàng năm.
Với mục tiêu tuyên truyền sâu rộng và nâng cao nhận thức của cộng đồng với việc sử dụng tiết kiệm.
Điện và bảo vệ môi trường, sáng nay Bộ Công Thương đã tổ chức lễ ra quân hành trình xanh.
Đi bộ và đạp xe hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất với sự tham gia của các đại sứ và hơn.
1.000 tình nguyện viên trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sau lễ ra quân hành trình xanh.
Đi bộ và đạp xe được phát động tại quảng trường Cách mạng tháng 8, Hà Nội. Hơn 1.000 tình nguyện viên.
Đã cùng các đại sứ diễu hành trên các tuyến phố lớn của thủ đô và đi bộ quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Đây là năm thứ 9 chiến dịch Giờ trái đất 2017 được tổ chức tại Việt Nam.
Chiến dịch sẽ khuyến khích, kêu gọi cộng đồng cùng nhau thay đổi từ những hành động nhỏ nhất.
Như tắt những thiết bị điện không cần thiết trong vòng một giờ.
Mỗi hành động nhỏ sẽ mang đến ý nghĩa lớn, góp phần thay đổi nhận thức cộng đồng về bảo vệ môi trường.
Tiết kiệm năng lượng, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Sau lễ phát động, các hoạt động bên lề khác hưởng ứng chiến dịch sẽ được tổ chức trong suốt tháng 3 trên phạm vi cả nước.
Nghi thức tắt đèn sẽ diễn ra từ 20 h 30 đến 21 h 30 ngày 25 tháng 3 năm 2017 tại quảng trường Cách mạng tháng 8, Hà Nội.
Trong phần tin tiếp theo, hàng hóa thông quan tại hai cửa khẩu quốc tế.
Ở Quảng Trị giảm mạnh.
Khánh Hòa tiếp tục xuất hiện tôm hùm chết chưa rõ nguyên nhân.
Từ giữa năm 2015 đến nay, tình hình xuất nhập hàng hóa cũng như người thông quan qua lại.
Ở hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lay, tỉnh Quảng Trị giảm mạnh.
Điều này đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc thu hút đầu tư.
Cũng như nguồn thu ngân sách của tỉnh Quảng Trị bị giảm sút rõ rệt.
Đã hơn 15 năm buôn.
Cửa khẩu quốc tế La Lai, tỉnh Quảng Trị.
Nhưng chưa khi nào chị Hoàng Thị Tùng ở thị trấn Tứ Hạ, huyện Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lại thấy cửa khẩu vắng vẻ như thế này.
Hàng xe hóa thì không có nữa, buôn bán ở đây là hắn cũng ế ẩm hơn so với trước. Giống như ở cửa khẩu quốc tế La Lai.
Cửa khẩu quốc tế Lao Bảo cũng nằm trong tình trạng tương tự.
Theo lực lượng chức năng.
Có một số nguyên nhân dẫn đến sự sụt giảm tại các cửa khẩu này.
Là do bạn Lào thực hiện hai chỉ thị 62 và 15.
Phần nào tác động đến số lao động người Việt Nam.
Bên cạnh đó, một số doanh nghiệp đang gặp khó khăn về thị trường mua bán.
Nên đã ảnh hưởng đến vấn đề xuất nhập khẩu.
Chúng tôi đã triển khai cái giải quyết thủ tục cho hành khách xuất nhập qua cửa khẩu bằng là thị thực điện tử.
Chúng tôi đã làm việc với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Đan Sa Vạn.
Để bỏ bớt những cái vị trí không cần thiết.
Phần nào chúng tôi đã cải cách được cái thủ tục hành chính.
Rút ngắn thời gian qua lại cửa khẩu cho hành khách.
Ngành hải quan đã vận hành rất là tốt cái thủ tục hải quan điện tử.
Thông qua cái hệ thống VinAct VSIP là tạo điều kiện rất thuận lợi cho doanh nghiệp và.
Giảm thời gian thông quan và giảm chi phí rất nhiều cho doanh nghiệp.
Các ngành chức năng tại hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lai.
Đã có nhiều giải pháp trong việc tạo điều kiện xuất nhập khẩu hàng hóa.
Cũng như thông quan qua lại.
thế nhưng kim ngạch xuất nhập khẩu từ năm hai nghìn mười bốn đến nay vẫn giảm khoảng năm mươi

Cửa khẩu không còn sôi động, người dân buôn bán ế ẩm.
Đó là thực trạng ở hai cửa khẩu quốc tế trên địa bàn tỉnh Quảng Trị hiện nay.
Các ngành chức năng và tỉnh Quảng Trị cần có những giải pháp và quyết sách tích cực hơn.
Để tháo gỡ những khó khăn đối với hai cửa khẩu quốc tế này.
Thưa quý vị, trước thông tin về nghi vấn xả thải từ nhà máy đường.
Khiến hải sản trong đầm và trong các hồ nuôi ven biển của người dân các phường Cam Phúc Nam.
Cam Phúc Bắc và phường Cam Phú, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa bị chết hàng loạt.
Hiện nay lại xuất hiện tình trạng tôm hùm trong các lồng nuôi cũng bị chết với số lượng đột biến.
Những ngày gần đây, trên địa bàn phường Cam Phúc Nam, Cam Phúc Bắc và Cam Phú.
Thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa ghi nhận hiện tượng tôm hùm trong các lồng nuôi ngoài biển.
Bị chết với số lượng tăng đột biến.
Tôm trước khi chết thường ăn ít hoặc bỏ ăn, hoạt động yếu.
Các đốt bụng chuyển màu từ trắng trong sang trắng đục.
Dịch tiết màu trắng sữa, cơ thịt nhão và có mùi hôi. Ngày nó chết hàng loạt vậy rồi mình cũng nóng ruột quá, bây giờ vô cũng mua thuốc thú y về rồi trộn vô thức ăn rồi chiều đổ.
Khi người dân phản ánh về hiện tượng tôm hùm chết bất thường.
Một tuần sau, cơ quan chức năng mới cử được người về lấy mẫu để phân tích, xét nghiệm và điều tra nguyên nhân.
Những con tôm vớt lên rất yếu, thậm chí không còn đủ sức để bò.
Bệnh sữa trên tôm hùm hay còn gọi là bệnh đục thân do vi khuẩn ký sinh nội bào gây ra.
Bệnh thường xuất hiện bắt đầu từ tháng 4, bùng phát vào giữa mùa mưa.
Người dân ở đây cho biết mọi năm đều có hiện tượng tôm chết nhưng số lượng không nhiều.
Riêng năm nay, số lượng gia tăng đột biến.
Bây giờ thấy nước nó không có được sạch.
Như hồi những năm trước, nó có những cái cợn dơ rồi kiểu vậy.
Nhưng mấy năm trước thì nó thường nước trong hơn.
Bây giờ thì ít có khi nước trong.
Trước mắt, người dân đang chủ động vớt những con tôm hùm bỏ ăn, cách ly riêng hoặc bán cho các thương lái.
Kiểm tra nguồn nước và vệ sinh lồng nuôi hàng ngày để tránh dịch bệnh lây lan.
Lập hồ sơ quản lý sức khỏe điện tử cho người dân.
Đang được thực hiện thí điểm tại một số tỉnh thành và được kỳ vọng là sẽ trở thành hồ sơ điện tử trọn đời cho mỗi cá nhân.
Khi đã có hồ sơ quản lý sức khỏe điện tử tại bất kỳ bệnh viện nào.
Bác sĩ cũng có thể xem được bệnh án của người bệnh, giúp chẩn đoán bệnh từ xa một cách chính xác hơn.
Tuy nhiên, việc thực hiện này liệu có khả thi hay không? Và thực tế thì đã cho thấy một số bất cập tồn tại.
Ngay từ sáng sớm, bà Trịnh Thị Liên đã có mặt tại trạm y tế xã Tri Phương, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Để thực hiện lập hồ sơ quản lý sức khỏe. Khám tổng quát, đo huyết áp, cân nặng, chiều cao và siêu âm là toàn bộ quy trình mà bà được thực hiện tại đây.
Toàn bộ dữ liệu này sẽ được nhập vào dữ liệu điện tử.
Trước kia thì tôi cứ ngại đi khám bởi vì là cứ ngại thế nọ thế kia, nhưng mà bây giờ các anh các chị về đây tôi khám thì tôi thấy rất thoải mái. Xã Tri Phương, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh là một trong những địa phương đầu tiên.
Thí điểm lập hồ sơ theo dõi sức khỏe điện tử cho người.
Khi triển khai, ngành y tế ở đây cho biết họ gặp khá nhiều khó khăn.
Hầu hết các trạm y tế xã đều chưa đủ điều kiện và trang thiết bị để có thể thực hiện được việc này.
Các xét nghiệm hóa sinh, thông số về nhóm máu chưa thực hiện được.
Xét nghiệm máu trong cái chương trình khám lập hồ sơ sức khỏe là do phụ thuộc vào điều kiện kinh tế và sự chỉ đạo của cấp trên.
Cho nên và thực tại là chúng tôi chỉ có khám lâm sàng và siêu âm.
Không chỉ Bắc Ninh mà ngay tại Hà Nội.
Việc triển khai này cũng gặp nhiều bất cập.
Long Biên và Gia Lâm là hai quận triển khai thí điểm đầu tiên được Sở Y tế đầu tư nguồn lực.
Nhưng sau 15 ngày triển khai cũng mới chỉ đạt khoảng hơn 50% số người trong nhóm đối tượng đến lập hồ sơ.
Chưa có hướng dẫn cụ thể của Bộ Y tế về là khi xét nghiệm cộng đồng như thế.
Thì phải hướng dẫn của Bộ Y tế là sẽ cái phương pháp nào để đảm bảo thống nhất giữa các cơ sở y tế với cộng đồng.
Để đảm bảo cái độ chuẩn xác cũng như thống nhất về các cái phương pháp.
Đảm bảo được cái độ tương đối, độ chuẩn xác về xét nghiệm máu.
Những bất cập vướng mắc này cần có những giải pháp tháo gỡ kịp thời.
Tránh để một chủ trương lớn không phát huy hiệu quả trong thực tế, gây lãng phí cho cả nhà nước và người dân.
Trong phần tin thế giới, hội nghị G20 không đạt tiến triển về tự do thương mại.
Nga mở cuộc điều tra các hãng truyền thông Mỹ.
Hội nghị Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng nhóm các nước phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 vừa bế mạc tại Baden, Đức.
Với một tuyên bố chung nhưng không có một cam kết rõ ràng về thương mại tự do và chống bảo hộ mậu dịch.
Bằng việc chỉ nhắc chiếu lệ đến thương mại trong bản tuyên bố chung, các quan chức G20 đã phá vỡ truyền thống kéo dài một thập kỷ qua về ủng hộ thương mại mở.
Đây là một thất bại rõ ràng đối với nước chủ nhà Đức, vốn đã nỗ lực để duy trì các cam kết trước đây của G20.
Phía Mỹ cho rằng cần xem xét lại Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA, thực thi tốt hơn một số quy định của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Và cũng có thể sẽ phải thương lượng lại những thỏa thuận cũ hơn.
Hội nghị Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng G20 năm nay diễn ra trong bối cảnh ngày càng có nhiều quan ngại rằng cuộc chiến thương mại sẽ bùng nổ do chính quyền Tổng thống Mỹ chủ trương bảo hộ thương mại.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Thông tấn chính thức của Triều Tiên ngày hôm nay đã đưa tin nước này tiến hành thử một động cơ tên lửa mạnh mới phát triển tại bãi phóng tên lửa Tochangri.
Theo hãng thông tấn chính thức của Triều Tiên KCNA, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã theo dõi cuộc thử nghiệm này và nhấn mạnh rằng vụ thử thành công này đánh dấu một bước tiến mới của ngành chế tạo tên lửa của Triều Tiên.
KCNA cũng cho biết thêm, động cơ này sẽ giúp Triều Tiên đạt được khả năng phóng vệ tinh tốt và loại nhất thế giới, đồng thời báo hiệu rằng.
Đây có thể là một loại động cơ mới cho các tên lửa tầm xa.
Nhóm Bộ Tứ Quốc tế về Libya bao gồm Liên Hợp Quốc, Liên minh châu Âu, Liên đoàn Ả Rập và Liên minh châu Phi đã tuyên bố ủng hộ những nỗ lực của chính phủ đoàn kết dân tộc ở Libya nhằm thiết lập quyền kiểm soát Tripoli sau nhiều ngày chiến đấu với các lực lượng dân quân đối lập.
Cuộc họp của nhóm bộ tứ về Libya diễn ra tại thủ đô Cairo của Ai Cập với mục đích chuẩn bị hỗ trợ và tạo thuận lợi cho bất kỳ cơ chế đối thoại nào.
Giữa các bên tại Libya, đặc phái viên Liên Hợp Quốc về vấn đề Libya Martin Kobler tuyên bố sẽ không dỡ bỏ lệnh cấm vận vũ khí đối với Libya cho đến khi lực lượng vũ trang của quốc gia Bắc Phi này thành lập được một bộ máy chỉ huy đầy đủ.
Giao tranh tiếp tục kéo dài ở thủ đô Tripoli của Libya 4 ngày qua và chỉ dịu đi đôi chút khi chính phủ đoàn kết dân tộc Libya GNA ký một thỏa thuận ngừng bắn với các lực lượng dân quân đối lập ở Tripoli và Misrata.
Duma Quốc gia tức Hạ viện Nga đã thông qua.
Đề xuất mở cuộc điều tra nhằm vào các cơ quan truyền thông tại Mỹ đang hoạt động tại Nga. Cụ thể, Moscow sẽ điều tra về các hoạt động tại Nga của các cơ quan truyền thông như là CNN, Đài Tiếng nói Hoa Kỳ, Đài Tự do cũng như một số phương tiện truyền thông khác của Mỹ.
Quyết định trên của Hạ viện Nga được đưa ra sau khi nghị sĩ Konstantin Zatulin thuộc Đảng nước Nga Thống nhất đề xuất mở cuộc điều tra để đáp trả việc Mỹ được cho là đã đàn áp tập đoàn truyền thông RT nước Nga ngày nay.
Được chính phủ Nga tài trợ. Trước đây, Nga đã nhiều lần phản đối Mỹ khi coi RT của Nga là nơi tuyên truyền của chính phủ Nga. Cuộc điều tra này sẽ do Ủy ban Chính sách Thông tin Công nghệ và Truyền thông của Hạ viện Nga tiến hành.
Liên minh châu Âu EU vừa thông báo khoản viện trợ mới trị giá 177 triệu đô la Mỹ cho một số nước bị hạn hán ở vùng sừng châu Phi.
Đây là một phần trong kế hoạch hành động 10 năm và chương trình phát triển 50 năm của châu Phi. Các nước nhận.
Khoản viện trợ để mua lương thực, thực phẩm này gồm Nigeria, Somali, Nam Sudan và Yemen.
100 triệu euro sẽ được phân bổ để giải quyết khủng hoảng nhân đạo do xung đột tại Nam Sudan.
Khoản tiền còn lại sẽ được dùng để hỗ trợ người Nam Sudan tị nạn ở các nước láng giềng như Ethiopia, Uganda, Kenya và Sudan.
Với 20 triệu dân ở đây đang có nguy cơ bị chết đói, các khoản hỗ trợ của cộng đồng quốc tế là hết sức cần thiết.
Tuần trước, Liên Hợp Quốc đã đưa ra lời kêu gọi khẩn cấp thúc giục quốc tế gây quỹ cứu trợ 4,4 tỷ đô la.
Từ nay tới tháng 7 để cứu khu vực nghèo đói này của châu Phi.
Vận động và rèn luyện kỹ năng thực sự đã trở thành triết lý trong giáo dục của Nhật Bản.
Ở đất nước mặt trời mọc này thì mối quan tâm lớn nhất của thầy cô và phụ huynh không phải ở điểm số.
Mà là mỗi ngày các bé được chạy nhảy bao nhiêu phút, đi bộ được bao nhiêu cây số và có được vui đùa thoải mái ngoài trời hay không.
Một nghiên cứu gần đây cho thấy trẻ em được sinh ra tại Nhật Bản có cuộc sống lâu dài và khỏe mạnh hơn.
một em bé sinh ra trong một nhà nhà
Ra ở bất kỳ quốc gia nào khác trên thế giới.
Vậy bí quyết của nền giáo dục ưu việt đó là gì?
Trường mẫu giáo Fuji, ngoại ô thủ đô Tokyo của Nhật Bản.
Không có tường ngăn lớp học, trẻ được thoải mái làm ồn và cùng nhau chạy nhảy nô đùa.
Trung bình mỗi trẻ đi bộ quanh trường tới 4 km một ngày.
Trường mẫu giáo Fuji là một tòa nhà hình elip hai tầng.
Các lớp học được đặt trong vòng tròn ở tầng trệt.
Tầng trên là mái nghiêng nhẹ để học sinh chơi đùa.
Ở trung tâm vòng tròn là khoảng sân, cũng gọi là nơi giải trí.
Từ lớp học được dùng ở đây không chính xác bởi không có một phòng học cụ thể nào.
Sự khác biệt giữa kiến trúc của trường Fuji và các ngôi trường thông thường.
Chính là việc tạo ra nhiều không gian và thời gian cho sự vận động của trẻ.
Thông thường, trẻ được ra ngoài chơi và vận động đôi chút rồi trở lại lớp học của mình.
Nhưng tại đây, các con được vận động mọi lúc dù trong nhà hay ngoài trời. Trường mẫu giáo Fuji thách thức mọi khái niệm về ranh giới.
Thiết kế của tòa nhà thông minh này cũng đồng thời tạo ra những nguy hiểm.
Trong khi suy nghĩ thông thường của các bậc phụ huynh là phải tránh để các em gặp rủi ro.
Thì ở trường Fuji, trẻ liên tục tiếp xúc với góc nhọn và thường xuyên bị ngã.
Điều này cho phép chúng học cách điều chỉnh sự hỗn loạn và nguy hiểm từ thế giới.
Tìm cách giúp đỡ lẫn nhau.
Từ việc học cách làm việc cùng nhau để vượt qua khó khăn.
Chúng trở nên mạnh mẽ và linh hoạt hơn trong cuộc sống.
Những năm gần đây, nhằm phát huy lợi thế phát triển du lịch.
Nhiều hộ gia đình ở huyện Lâm Bình, huyện vùng sâu, vùng xa nhất của tỉnh Tuyên Quang.
Đã bắt tay vào làm du lịch cộng đồng homestay.
Hiện nay thì mô hình du lịch này ngày càng thu hút đông khách du lịch trong nước và quốc tế.
Đến để thưởng ngoạn thắng cảnh đẹp và bản sắc văn hóa các dân tộc thiểu số nơi đây.
Gia đình bà Triệu Thị Sướng, thôn Nà Tông, xã Thượng Lâm.
Là một trong những hộ gia đình làm du lịch cộng đồng.
Homestay điển hình ở huyện Lâm Bình từ năm 2000.
Trước đây, gia đình bà chưa hề nghĩ đến việc kinh doanh này.
Chỉ từ khi có nhiều đoàn khách du lịch chọn Lâm Bình là nơi dừng chân.
Bà Sướng cùng gia đình quyết định sửa lại ngôi nhà sàn truyền thống.
Chỉnh trang khuôn viên để tiếp đón du khách.
Đồng thời phục vụ các món ăn đặc sản dân tộc Tày.
Được trải nghiệm những món ăn của mình ấy.
Không cần là những món ăn gì.
Chỉ cần món ăn của dân tộc.
dân tộc mình có cái gì
Thì họ được ăn những thứ đấy.
Họ bảo thấy lạ và ngon.
Với lại rau rừng ấy.
Thích nhất là món rau rừng ấy.
Lên động Khuổi Pín này.
Xong đi cọc vài.
Thác Huổi Nhi.
Còi súng, hang Còi Súng.
Cũng như gia đình bà Sướng.
Gia đình ông Nông Văn Bảo.
Thôn Nà Đông, xã Thượng Lâm.
Bắt tay vào làm du lịch cộng đồng homestay.
từ năm hai nghìn mười năm
Hiện nay, căn nhà sàn truyền thống 24 cột.
Gian, hai trái.
được xây dựng từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi một
Của gia đình ông Pảo.
Đang là điểm đến ưa thích của du khách trong và ngoài nước.
Thời gian tới ông tiếp tục sửa chữa.
Cho ngôi nhà thêm phần khang trang hơn.
Nhằm đáp ứng nhu cầu của du khách.
Khách đến thì rất bình thường như là.
Các bác, các chú, các cháu.
Về như bây giờ thôi.
Mình cũng vui vẻ thôi.
Chẳng qua thì còn tiếp thế nào nữa.
Là phải được hướng dẫn.
Ăn uống thì coi như là cũng.
Cũng chưa được hiểu được rõ.
Bởi vì bây giờ là.
Phải huyện phải hướng dẫn.
Cách ăn thế nào.
Mà nấu nướng như thế nào cũng chưa biết.
Nếu bình thường như ở nhà thì mình cũng nấu được đó.
Không có gì.
Từ những mô hình trên.
Ban hỗ trợ kinh doanh nông nghiệp huyện Lâm Bình.
Đã khảo sát, hỗ trợ 16 hộ.
Tại các xã Thượng Lâm, Khuôn Hà, Lăng Can.
Có điều kiện tham gia chương trình phát triển du lịch cộng đồng.
Huyện Lâm Bình đã tổ chức cho các hộ này.
Đi tham quan, học hỏi kinh nghiệm phát triển.
Du lịch cộng đồng tại xã Xuân Giang.
Huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang.
Từng bước khôi phục nét văn hóa truyền thống.
Như tín ngưỡng, nghi lễ truyền thống.
Cưới hỏi, ẩm thực, bảo đảm phù hợp.
Với quy định hiện hành, gìn giữ thuần phong.
Mỹ tục, tái hiện nghề dệt truyền thống.
Hiện nay trên địa bàn huyện Lâm Bình.
Đang thực hiện cái loại hình du lịch homestay.
Để thực hiện cái loại hình này.
Bên cạnh cái việc tổ chức.
Các cái hoạt động của lễ hội.
Là một cái sản phẩm du lịch độc đáo.
Thì chúng tôi.
Tập trung bảo tồn.
Những cái giá trị văn hóa truyền thống.
Trước hết là bảo tồn về tiếng nói.
Về trang phục.
Và những cái phong tục tập quán.
Tốt đẹp của nhân dân các dân tộc.
Thì hy vọng là cái.
Loại hình du lịch homestay trên địa bàn huyện Lâm Bình.
Sẽ phát triển.
Và đem lại.
Cái thu nhập cho người dân.
Góp phần xóa đói giảm nghèo.
Trên quê hương Lâm Bình.
Huyện Lâm Bình có hệ sinh thái đa dạng.
Nhiều cảnh đẹp hùng vĩ.
Và là nơi lưu giữ những giá trị văn hóa.
Truyền thống đặc sắc của các dân tộc thiểu số.
Trên địa bàn Lâm Bình còn có.
Những thắng cảnh đẹp khác như động Song Long.
Thác Khuổi Nhi, thác Khuổi Súng.
Di tích khảo cổ hang Phia Vài.
Đây là những di tích danh lam thắng cảnh.
Quốc gia đã để lại ấn tượng rất tốt.
Trong lòng du khách.
Những hình ảnh vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.